Trong những ngày qua, sự việc con đường gốm sứ ven sông Hồng, một biểu tượng của thủ đô Hà Nội.
Vừa phải phá rỡ hơn 600 mét để phục vụ cho việc mở rộng đường, khiến cho nhiều người dân tiếc nuối.
Phóng viên của truyền hình Nhân dân đã có những ghi nhận về vấn đề này.
Con đường gốm sứ ven sông Hồng gồm nhiều đoạn tranh sinh động, được thiết kế theo các chủ đề đa dạng.
Và đây cũng là công trình nghệ thuật công cộng kỷ lục tại Việt Nam.
Được các họa sĩ Việt Nam và quốc tế cùng chung tay thực hiện.
Được ra đời từ ý tưởng của họa sĩ Nguyễn Thu Thủy.
Con đường gốm sứ ven sông Hồng ngoài ý nghĩa là món quà dịp đại lễ kỷ niệm 1.000 năm Thăng Long Hà Nội.
Được tổ chức Guinness Thế giới công nhận là bức tranh gốm dài nhất thế giới.
Đó còn là tác phẩm đã đoạt giải thưởng Bùi Xuân Phái vì tình yêu Hà Nội.
Tuy nhiên mới đây, nhằm phục vụ việc mở rộng đường Âu Cơ để xây dựng cầu vượt tại nút An Dương Thanh Niên.
Thì thành phố đã phá dỡ đi là 689 mét vuông tranh gốm, 360 mét dài ở ngã ba Âu Cơ, Xuân Diệu. Tôi rất là mong muốn là năm nay kỷ niệm 1010 năm Thăng Long Hà Nội và 70 năm Quốc khánh Việt Nam thì thành phố tạo điều kiện cho chúng tôi thực hiện lại những cái đoạn tranh này trên cái đường đê bê tông Nghi Tàm đã hoàn thành vào năm ngoái.
Tôi ở đây thì được hơn chục năm rồi và thấy cái con đường Gấm Sú này rất là thân quen với tôi đi hàng ngày.
Và nghe thấy tin là sắp làm đường thì tôi thấy rất tiếc, nghĩ là phải phá bỏ cái con đường gốm sứ này.
Nhưng mà theo tôi thì nếu mà làm xong thì có một bờ đê để chắn vẫn bên đường đấy thì mình có thể.
Là làm lại cái đường gốm sứ để lấy hình ảnh cũ.
Thì nó mọi người đỡ nhớ cái đường gốm sứ đấy.
Chính bởi tính đa dạng về chủ đề nên con đường gốm sứ ven sông Hồng là tác phẩm nghệ thuật công cộng.
Được đông đảo quần chúng và bạn bè quốc tế biết đến, góp phần giới thiệu nét đẹp văn hóa của các quốc gia.
Bởi vậy mà họa sĩ và các cộng sự đã chung tay làm nên con đường gốm sứ đều có mong muốn.
Sẽ được thành phố Hà Nội tạo điều kiện để có thể làm lại đoạn tranh đã bị mất.
Mà vẫn không làm ảnh hưởng tới dự án mở rộng mặt đường.